Tòa án cấp tỉnh giải quyết, tòa án đặc khu không có thẩm quyền giải quyết. Do đó, bà Nguyễn Thị Thủy đề nghị xem xét vấn đề này. Theo số liệu thống kê, trong 3 năm từ 2015 tới nay, số lượng các quyết định hành chính, hành vi hành chính của Ủy ban Nhân dân và Chủ tịch Ủy ban Nhân dân cấp huyện bị khiếu kiện đến tòa tăng mạnh. Trong 3 đơn vị mà Quốc hội đang thảo luận ngày hôm nay thì đáng lưu ý của huyện Phú Quốc tăng gần gấp 2 lần. Trong khi đó thì dự thảo lại chỉ đặt vấn đề tăng thẩm quyền cho tòa án đặc khu đối với các vụ án dân sự, không tăng thẩm quyền đối với các vụ án hành chính. Và điều này sẽ dẫn đến một thực tế là với các vụ án dân sự thì tòa án đặc khu thậm chí có cả quyền giải quyết các vụ án liên quan đến bắt giữ tàu bay quốc tế, là loại việc rất phức tạp. Trong khi đó thì với các vụ án hành chính.
Trong khi đó, một số đại biểu cho rằng cần xem xét lại nhiệm vụ quyền hạn của Chủ tịch Ủy ban Nhân dân đặc khu khi chức danh này có thể thực hiện hầu hết các thẩm quyền về quản lý, điều hành, phát triển kinh tế xã hội tại đặc khu được phân quyền mạnh, đặc biệt là trong lĩnh vực kinh tế.

Những quy định về quy hoạch đặc khu, về cơ chế chính sách đặc biệt về đầu tư kinh doanh, một số cơ chế chính sách đặc biệt liên quan tới đất đai cũng được nhiều đại biểu cho ý kiến.
Thưa quý vị và các bạn, việc chậm trễ trong đăng ký bảo hộ quyền sở hữu trí tuệ, bị chiếm đoạt thương hiệu.
Tại nước ngoài đang khiến cho nhiều doanh nghiệp rơi vào tình trạng phải lùi về sân nhà khi chưa kịp bước vào khai thác thị trường thế giới.
Để khắc phục, bên cạnh việc hỗ trợ doanh nghiệp thông qua việc hoàn thiện khung pháp lý, tư vấn và giải quyết các tranh chấp.
Cục Sở hữu trí tuệ nên khuyến khích các doanh nghiệp bảo vệ quyền lợi của chính mình qua việc ứng dụng hệ thống sở hữu trí tuệ quốc tế.
Thực tế đã có nhiều vụ việc kinh điển vẫn thường được các luật sư và các doanh nghiệp đề cập tới.
Như những bài học về hậu quả của việc chưa nhận thức đầy đủ và lơ là trong bảo vệ tài sản trí tuệ của doanh nghiệp.
Những đặc sản gắn liền với chỉ dẫn địa lý của các địa phương thường là những đối tượng dễ bị xâm hại thương hiệu nhất như nước mắm Phú Quốc, xoài cát Hòa Lộc, bưởi Nam Roi.
Trong các siêu thị, cửa hàng ở các nước, không khó để thấy nhiều sản phẩm của Thái Lan, Trung Quốc in lên bao bì sản phẩm là bún bò Huế, hủ tiếu Sa Đéc.
Những thương hiệu của các doanh nghiệp lớn cũng phải đối mặt với nguy cơ mất thương hiệu tại nhiều thị trường như cà phê Trung Nguyên, thuốc lá Vinataba, Petro Việt Nam của Tổng công ty Dầu khí Việt Nam.
Theo tôi thì việc đầu tiên doanh nghiệp cần phải làm đó là phải rà soát lại toàn bộ cái tài sản trí tuệ mà doanh nghiệp hiện có.
Để từ đó làm cái cơ sở để cho doanh nghiệp có thể xây dựng được cái kế hoạch phát triển cái tài sản trí tuệ của mình.
Đối với từng đối tượng của quyền sở hữu trí tuệ.
Việc thứ hai mà doanh nghiệp cần phải làm đó là phải rà soát lại toàn bộ cái cơ sở pháp lý đối với lại các đối tượng quyền sở hữu trí tuệ mà doanh nghiệp đang sử dụng thuộc quyền sở hữu của người khác.
Để đảm bảo cho cái việc sử dụng cái quyền sở hữu trí tuệ này nó không bị rủi ro trong cái quá trình mình khai thác.
Tiếp theo nữa là doanh nghiệp cũng cần phải xác định cái quốc gia.
Mà cái khả năng của doanh nghiệp có thể đưa được hàng hóa, dịch vụ của mình sang cái thị trường đó để có cái kế hoạch xác lập cái quyền sở hữu trí tuệ tại những cái quốc gia này.
Hiện nay, việc đăng ký bảo hộ quyền sở hữu trí tuệ ở nước ngoài được thực hiện thông qua ba con đường, gồm quốc gia, khu vực và quốc tế.
Nghĩa là doanh nghiệp có thể nộp đơn đăng ký bản quyền tại cơ quan sở hữu trí tuệ quốc gia, khu vực hoặc sử dụng các hệ thống đăng ký toàn cầu.
Do WIPO, Tổ chức Sở hữu trí tuệ thế giới thiết lập.
Hiện Việt Nam đã là thành viên của Hiệp ước Hợp tác về sáng chế PCT và Thỏa ước và Nghị định thư Madrid về đăng ký quốc tế nhãn hiệu.
Đây là hai hệ thống giúp cá nhân, doanh nghiệp Việt Nam có thể tìm kiếm sự bảo hộ sáng chế ở 152 nước thành viên PCT và bảo hộ nhãn hiệu ở 101 nước thành viên một cách thuận lợi và tiết kiệm.
Trong quá trình hội nhập quốc tế, doanh nghiệp Việt Nam muốn đầu tư, kinh doanh hiệu quả và phát triển bền vững cần đăng ký bảo hộ quyền sở hữu trí tuệ trong và ngoài nước.
Các doanh nghiệp cần đánh giá đúng và đủ thông tin, quy định pháp luật, dịch vụ liên quan đến lĩnh vực bảo hộ quyền sở hữu trí tuệ, sáng chế, thương hiệu, nhãn hiệu, kiểu dáng công nghiệp để tự bảo vệ tài sản vô hình cũng như hữu hình.
Các cơ quan quản lý cũng cần hỗ trợ các doanh nghiệp thông tin, tư vấn pháp lý và hướng dẫn cụ thể quy trình đăng ký bảo hộ, không chỉ ở trong nước mà còn ở nước ngoài.
Bên cạnh đó, nhiều doanh nghiệp mong muốn nhận được sự hỗ trợ của nhà nước bởi việc nộp hồ sơ xin cấp bảo hộ tại nước ngoài rất tốn kém tiền bạc, thời gian, thủ tục còn phức tạp.
Thời gian gần đây, doanh nghiệp Việt ngày càng có ý thức hơn về vai trò của tài sản trí tuệ và đã thực hiện đăng ký bảo.
Chế, nhãn hiệu, kiểu dáng công nghiệp. Tuy nhiên, số lượng doanh nghiệp thực hiện việc này ở nước ngoài còn rất ít, ngay cả khi các sản phẩm của doanh nghiệp Việt Nam đã có mặt ở nhiều thị trường trọng điểm trên thế giới.
Không ít thương hiệu Việt đã bị một số cá nhân, tổ chức đăng ký trước để chiếm đoạt tại thị trường nước ngoài, khiến các doanh nghiệp Việt phải mua lại với giá cao hoặc bị lợi dụng uy tín để ngăn cản hàng hóa thâm nhập thị trường sở tại.

Sáng chế này ra nước ngoài, không những trong nước mà ra nước ngoài, để họ có thể bảo hộ được cái sở hữu trí tuệ của họ.
Vì đăng ký ra nước ngoài thì đối với các doanh nghiệp Việt Nam thì rất là chi phí rất là cao.
Hai là cái.
Khả năng cũng như là cái cạnh tranh của Việt Nam đối với cái doanh nghiệp nước ngoài còn rất là khó khăn. Cho nên.
Là làm sao để cái doanh nghiệp Việt Nam có thể đăng ký được những cái sở hữu trí tuệ của mình, không những ở trong nước mà ra quốc tế.
Cần thiết nhất hiện tại các doanh nghiệp bây giờ là cần chính phủ phải ra tay, phải có thông tư hướng dẫn, phải ban hành cho các cái sở ban ngành trực tiếp hỗ trợ.
Cụ thể cho doanh nghiệp đăng ký ra nước ngoài phải cụ thể như thế nào.
Và đăng ký nhãn hiệu trong nước thì phải tư vấn và cố vấn cho doanh nghiệp về kiến thức như thế nào để mà tránh cái rủi ro và các chi phí không cần thiết cho doanh nghiệp.
Khi nền kinh tế hội nhập ngày càng sâu rộng, nguy cơ sản phẩm, hàng hóa của Việt Nam bị đánh cắp thương hiệu ngày càng cao.
Trong khi đó, công tác phát triển hình ảnh và thương hiệu quốc gia ở nước ta còn nhiều bất cập mà nguyên nhân trước tiên bắt nguồn từ nhận thức.
Và sự quan tâm chưa đầy đủ của các cấp, ngành và cộng đồng doanh nghiệp.
Vì vậy, khi được bảo vệ quyền sở hữu trí tuệ, doanh nghiệp không chỉ được bảo hộ để phục vụ cho hoạt động sản xuất, kinh doanh một cách an toàn và hợp pháp.
Mà còn có thể chuyển giao hoặc chuyển nhượng các độc quyền này cho các chủ thể khác để thu lợi, bảo đảm giá trị pháp lý đối với giá trị gia tăng.
Không ngừng nâng cao chất lượng và mục tiêu của huyện Tân.
Yên, tỉnh Bắc Giang trong mỗi vụ vải thiều sớm.
Năm nay, diện tích vải thiều sớm chăm sóc theo tiêu chuẩn VietGAP của địa phương tăng gấp đôi năm trước.
Nhờ đó, năng suất, mẫu mã, chất lượng vải thiều đều hơn các năm.
Việc tiêu thụ diễn ra thuận lợi ngay từ đầu vụ.
Ghi nhận của phóng viên thời sự tại xã Phúc Hòa, nơi có diện tích vải thiều sớm lớn nhất của huyện Tân Yên.
Năm nay, trong số hơn một mẫu vải thiều sớm thì 60% diện tích đã được chị Nguyễn Thị Thu.
Thôn Cạn, xã Phúc Hòa chăm sóc theo tiêu chuẩn VietGAP.
So với các diện tích vải thông thường, vải VietGAP năng suất cao, chất lượng, mẫu mã hơn hẳn.
Nên thương lái vào tận vườn thu mua.
Năm nay tôi làm năm VietGAP năm đầu tiên thì tôi cũng thấy cái chất lượng là cái mẫu mã và quả to và cũng ngọt.
Khách hàng thu mua tận vườn luôn, là tôi cũng không phải chở đi ra bên đường để cân.
Năm 2017, diện tích vải thiều sớm VietGAP của xã.
Phúc Hòa vào khoảng 100 ha thì năm nay tăng lên gấp đôi là 200 ha, chiếm 35% tổng diện tích.
Hiện tại các diện tích vải thiều sớm mới bắt đầu rục rịch cho thu hoạch.
Sản lượng ước đạt khoảng 7.000 tấn quả, trong đó vải thiều VietGAP là 3.000 tấn quả.
Địa phương cũng đã có những phương án để hỗ trợ để người dân thuận lợi hơn trong khâu tiêu thụ.
Ủy ban nhân dân xã cũng đã tổ chức đi xúc tiến, tổ chức xúc tiến thương mại.
Rồi kêu gọi những cái.
Doanh nghiệp, cái thương lái từ các chợ đầu mối trong miền Nam.
Rồi những các doanh nghiệp có cái mối liên hệ buôn bán với các thương lái Trung Quốc.
Để tạo điều kiện mời chào các thương nhân, thương lái về tại địa phương mua vải.
Và song song với việc đó thì chúng tôi tuyên truyền cho bà con nhân dân.
Tạo một cách tốt nhất về cái hành lang giao thông.
Để cho khi xe đến mua vải rồi các chủ vải đến mua vải.
Có những cái hành lang giao thông thuận tiện nhất.
Rồi có những cái cửa hàng thông thoáng nhất, thuận lợi nhất.
Để tạo điều kiện tốt nhất cho mọi người đến mua vải.
Đầu vụ đã bắt đầu có những doanh nghiệp tìm về Phúc Hòa đặt mua vải thiều sớm.
Đa số là vải VietGAP.
Tới đây, khi vào chính vụ, vải chín đẹp huyện Tân Uyên sẽ dán tem truy xuất nguồn gốc.
Đối với diện tích vải thiều VietGAP đạt chất lượng.
Từ đó tiếp tục khẳng định được thương hiệu vải thiều sớm của địa phương.
Trên thị trường trong và ngoài nước.
Tiếp theo chương trình.
Khó khăn trong công tác thu gom và xử lý vỏ bao bì thuốc bảo vệ thực vật ở Sơn La.
Ứng dụng trí tuệ nhân tạo trong hỗ trợ điều trị ung thư.
Thưa quý vị, Sơn La là tỉnh có hơn 300.000 hecta đất nông nghiệp.
Số lượng tiêu thụ thuốc bảo vệ thực vật trung bình vào khoảng
lít một năm, tương ứng với lượng vỏ bao bì thuốc bảo vệ thực vật.
Sau khi sử dụng thải ra môi trường từ 15 đến 20 tấn một năm.
Tuy nhiên, việc thu gom và xử lý vỏ bao bì thuốc bảo vệ thực vật trên địa bàn tỉnh.
Đang gặp rất nhiều khó khăn, gây ảnh hưởng không nhỏ tới môi trường và sức khỏe của người dân.
Vào thời gian này, trên những nương rẫy dưới các dòng suối không khó để bắt gặp những vỏ bao bì.
Thuốc bảo vệ thực vật nằm chỏng trơ như thế này.
Chỉ cần một trận mưa, chúng sẽ ảnh hưởng trực tiếp vào nguồn nước sinh hoạt của hàng nghìn hộ dân.
Để khắc phục tình trạng này, tỉnh Sơn La đã cho xây dựng thí điểm các bể chứa vỏ bao bì thuốc bảo vệ thực vật.
Từ năm 2016, nhờ công tác tuyên truyền hiệu quả, các điểm bản có bể chứa.
Người dân đã có ý thức và thói quen thu gom tập trung vỏ bao bì.
Mình đi phun nương về thì mình phải bứt vào bình chứa.
Vì nó rất là độc và.
Gây hại cho môi trường nên là có bình chứa.
Đi làm cũng chỉ làm bằng tay, bây giờ thì có thuốc rồi.
Làm đỡ vất vả hơn.
Dùng xong thì bỏ vứt vào thùng rác.
Lúc chưa mang xuống thì mình cũng bỏ vào bao là được một ít rồi mình mang xuống.
Tuy nhiên, từ khi được đưa vào sử dụng, do số lượng quá ít.
Nên các bể chứa hiện nay đều rơi vào tình trạng đầy tràn.
Khiến người dân lại.

nên các bể chứa hiện nay đều rơi vào tình trạng đầy tràn
khiến người dân lãng phí
Tỉnh Sơn La triển khai xây dựng 14 bể chứa vỏ bao thuốc bảo vệ thực vật.
Đặt thí điểm tại 14 bản của xã Chiềng Đen, thành phố Sơn La.
Mỗi bể như thế này thì có sức chứa khoảng tầm 70 kg vỏ bao bì.
Và đến năm 2017 thì tỉnh tiếp tục triển khai xây dựng thêm 103 bể chứa như thế này nữa.
Đặt tại 7 huyện, thành phố có xã đạt chuẩn nông thôn mới của tỉnh.
Tuy nhiên, con số này là rất nhỏ.
So với nhu cầu thu gom vỏ bao bì thực tế của người dân.
Được biết, nhu cầu về bể chứa bao gói thuốc bảo vệ thực vật trên địa bàn tỉnh Sơn La.
Dự kiến cần khoảng 10.000 đến 15.000 bể.
Tuy nhiên hiện nay toàn tỉnh mới có khoảng 300 bể chứa như vậy.
Khó tránh khỏi rất nhiều nơi, người dân vẫn tự ý vứt vỏ bao bì một cách bừa bãi.
Trong kế hoạch 2018 thì sẽ xây dựng thêm khoảng 500 bể.
Và đến năm 2020 thì cố gắng có khoảng 2.000 bể.
Hiện nay thì cái vỏ bao bì của chúng ta.
Với cái khối lượng rất lớn như thế thì nó cần phải có một cái tổ chức có đủ năng lực.
Để vận chuyển đem xử lý cái này.
Thì hiện nay thì ngành nông nghiệp khi triển khai cái đề án này.
Thì sẽ tổ chức tìm đầu mối một đơn vị đủ năng lực.
Để mà thu gom và đem xử lý cái chất bảo vệ đã thu gom này.
Tháng 4 đến tháng 6 hàng năm là vụ sản xuất chính của người dân tỉnh Sơn La.
Đây là thời điểm sử dụng thuốc bảo vệ thực vật nhiều nhất trong năm.
Trong khi đợi việc triển khai đề án.
Công tác tuyên truyền nâng cao nhận thức và ý thức sử dụng.
Cũng như thu gom thuốc bảo vệ thực vật cho người dân vẫn là quan trọng nhất.
Cần được thực hiện liên tục và thường xuyên.
Trước diễn biến phức tạp của tình hình sạt lở bờ sông.
Ubnd tỉnh Vĩnh Long đã quyết định cấm khai thác cát sông tại 19 khu vực.
Tình trạng sạt lở bờ sông đang diễn ra hết sức phức tạp.
Tại 13 tỉnh thành thuộc khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Trong đó đặc biệt nghiêm trọng tại các tỉnh Vĩnh Long, Cần Thơ, Cà Mau.
Ủy ban nhân dân tỉnh Vĩnh Long đã quyết định cấm khai thác cát sông tại 19 khu vực.
Dọc theo các sông Tiền, sông Cổ Chiên, sông Hậu và sông Pang Cha.
Với tổng diện tích hơn 1.200 ha.
Việc cấm này nhằm hạn chế tình trạng khai thác cát quá mức tại các lòng sông.
Vốn đã bị xâm thực mạnh thời gian qua dẫn tới sạt lở.
Thưa quý vị, trong năm 2016-2017, Yên Bái cùng với 16 tỉnh còn lại là.
Thanh Hóa, Nghệ An, Lào Cai, Sơn La, Lai Châu, Điện Biên, Cao Bằng.
Bắc Cạn, Tuyên Quang, Hà Giang, Bắc Giang, Hòa Bình, Lạng Sơn, Hà Tĩnh, Quảng Bình.
Nằm trong nguy cơ rất cao về trượt lở đất đá.
Đây là số liệu thống kê trong đề án điều tra, đánh giá và phân vùng cảnh báo.
Nguy cơ trượt lở đất đá các vùng miền núi Việt Nam do Bộ Tài nguyên và Môi trường công bố mới đây.
Yên Bái đã được Bộ Tài nguyên Môi trường bàn giao bản đồ hiện trạng trượt lở đất đá.
Tỷ lệ 1 trên 50.000 và sơ đồ khoanh vùng nguy cơ trượt lở đất đá khu vực.
Trọng điểm thuộc 4 tỉnh Điện Biên, Hà Giang, Lào Cai và Yên Bái.
Các bản đồ được bàn giao đã xác định và khoanh định được các điểm vùng nguy hiểm.
Tiềm ẩn nguy cơ trượt lở đất đá có thể ảnh hưởng đến tính mạng tài sản của nhân dân.
Và các công trình xây dựng cơ bản.
Đây là những dữ liệu quan trọng phục vụ công tác phòng chống và giảm thiểu thiệt hại.
Do trượt lở đất đá gây ra trong mùa mưa bão tại tỉnh Yên Bái.
Nâng cao khả năng dự báo, cảnh báo thiên tai từ sớm, đẩy mạnh tuyên truyền nâng cao nhận thức.
Cộng đồng về tai biến địa chất, tăng cường khả năng ứng phó, giảm thiểu thiệt hại do trượt lở đất đá gây ra.
Cũng liên quan tới tình trạng sạt lở, theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Hôm nay, khu vực phía Tây Bắc Bộ đã có mưa rào và rông rải rác.
Mưa rông khiến cho trên các sông suối nhỏ, thượng sông Thao và sông Lô có khả năng xuất hiện.
Một đợt nước lên với biên độ tăng từ 0,3 đến 0,7 mét, nguy cơ xảy ra sạt lở đất.
Đặc biệt tại các tỉnh Lào Cai, Yên Bái, Hà Giang, Tuyên Quang.
Dự báo chi tiết cho các khu vực ngày và đêm 23 tháng 5, phía Tây Bắc Bộ mây thay đổi.
Sáng mưa rào rải rác và có nơi có rông, sau đó mưa rào và rông vài nơi.
Trong cơn dông có khả năng xảy ra tố, lốc, mưa đá và gió giật mạnh, nhiệt độ từ 22 đến 34 độ C.
Phía Đông Bắc Bộ mây thay đổi.
ngày nắng, chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi.
Trong cơn dông có khả năng xảy ra tố lốc, mưa đá và gió giật mạnh, nhiệt độ từ 24 đến 35 độ C.
Khu vực Hà Nội mây thay đổi.
Ngày nắng, chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi, nhiệt độ từ 25 đến 35 độ C.
Khu vực Nam Bộ tiếp tục có mưa rào và rông rải rác.
Chiều nay có mưa, mưa vừa, có nơi mưa to và rải rác có rông.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra tố, lốc và gió giật mạnh.
Nguy cơ ngập úng cục bộ tiếp diễn.
Vừa qua, trong lúc hành nghề khai thác hải sản.
Ba thuyền viên đi trên tàu cá QNG 96399 TS đã vớt một vật thể lạ.
Vật thể này đã phát nổ khiến cho ba ngư dân tử vong.
Theo các ngư dân, khoảng 9 giờ ngày 20 tháng 5, khi đang hành nghề lặn trên biển.
Ba thuyền viên đi trên tàu là Nguyễn Thắng, Nguyễn Tấn và Dương Ngọc Quang.
Cùng chú ở xã An Hải, huyện Lý Sơn.
Sử dụng thuyền thúng bơi lặn tìm kiếm hải sâm.
Phát hiện một vật thể lạ, ba ngư dân đưa lên thuyền thúng.
Trong lúc kiểm tra, vật thể lạ bất ngờ phát nổ.
Tấn và Quang bị hất văng xuống biển tử vong.
Ngư dân Nguyễn Thắng bị thương nặng tử vong sau đó.
Ngày 22 tháng 5, ông Nguyễn Chín, thuyền trưởng tàu QNG chín.
Đã đưa thi thể ba ngư dân về đến đảo Lý Sơn.
Lực lượng bộ đội biên phòng, công an, viện kiểm sát tỉnh Quảng Ngãi.
Phối hợp với chính quyền tiến hành các thủ tục theo quy định của pháp luật.
Và bàn giao thi thể các ngư dân cho gia đình.
Thưa quý vị và các bạn, ung thư là căn bệnh quái ác.
Là nỗi trăn trở của ngành y học toàn thế giới.
Để điều trị hiệu quả thì cần sự kết hợp của khoa học.
Kiến thức và kinh nghiệm của các bác sĩ.
Mới đây, tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ.
Bệnh viện đầu tiên trên cả nước.
Đã ứng dụng công nghệ trí tuệ nhân tạo trong việc hỗ trợ điều trị ung thư.
Giúp cho các bác sĩ và bệnh nhân có thêm nhiều sự lựa chọn trong việc điều trị bệnh.
Anh Nguyễn Bá Đoàn mắc ung thư phổi và đã di căn lên não.
Anh không thể nói, tay chân khó cử động, sức khỏe ngày càng yếu đi.
Biết được tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ.
Có công nghệ trí tuệ nhân tạo trong hỗ trợ điều trị ung thư.
Gia đình anh đã đưa anh đến.
Ở đây các bác sĩ và hệ thống IBM Watson for Oncology.
Đã đưa ra cho gia đình những phác đồ.
Điều trị phù hợp nhất mà cơ thể anh có thể tiếp nhận.
Đến nay tình trạng của anh đã có sự cải thiện.
Gia đình có muốn đưa là anh lên trên này để điều trị.
Xem phác đồ mới xem là có hậu quả gì không.
Đến bây giờ là anh cũng nói được.
Và chân tay là cũng có thể đi được khỏe hơn một chút.
Bệnh nhân đăng ký điều trị với hệ thống IBM Watson for Oncology.
Sẽ được tính toán khoa học dựa trên những thông.

Từ những chỉ số xét nghiệm của người bệnh.
Được đưa vào hệ thống phân tích.
Cùng với tư vấn của bác sĩ chuyên khoa.
Để có phác đồ điều trị phù hợp.
Nó đưa ra các cái bằng chứng.
Thể hiện bởi là các nghiên cứu.
Từ các cái trung tâm ung thư lớn như MS.
Hay là các cái nghiên cứu thì được báo cáo.
Ở những cái hội nghị ung thư lớn.
Qua đây thì sẽ củng cố thêm.
Cái niềm tin của người bệnh.
Cũng như là cũng giúp bác sĩ.
Sáng tỏ thêm.
Những cái phác đồ lựa chọn cho người bệnh.
Đã được triển khai tại 13 quốc gia trên thế giới.
Và được đánh giá là có sự tương đồng.
Giữa phác đồ mà hệ thống này khuyến nghị.
So với Hội đồng tư vấn ung thư hàng đầu thế giới.
Có những bệnh ung thư là 90.
Từ tỷ lệ đó cùng với kiến thức chuyên môn.
Của các bác sĩ, người bệnh sẽ có thêm căn cứ.
Thêm niềm tin vào cơ hội chữa trị của mình.
Các bằng chứng đưa ra rất là cụ thể.
Qua đấy thì chúng ta cũng có thể tham khảo.
Thêm thì cái phác đồ mà bác sĩ.
Sắp lựa chọn cho bác sĩ D.
Thì đã được.
Các cái nghiên cứu nào.
Người ta đã nghiên cứu đến.
Và những đối tượng bệnh nhân.
Trong nghiên cứu đó mà sử dụng phác đồ này.
Thì cái tỷ lệ đáp ứng đến đâu.
Và cái hiệu quả đến đâu.
Cũng như là tham khảo một phần nào đó.
Những cái sống còn.
Khi mà chúng ta.
Dụng những cái phác đồ tương tự như thế.
Trong thời đại công nghệ 4.
Việc ứng dụng trí tuệ nhân tạo.
Trong khám chữa bệnh là xu thế chung của thế giới.
Việc ứng dụng IBM Watson for Oncology.
Hỗ trợ giúp các bác sĩ.
Tự tin hơn, nhanh chóng hơn.
Trong việc đưa ra quyết định về phác đồ điều trị.
Còn đối với bệnh nhân.
Trong tâm lý hoang mang vì bệnh tật.
Họ sẽ thấy được sự rõ ràng của quá trình điều trị.
Ngay trước mắt và có thêm động lực.
Đấu tranh với bệnh tật.
Nhằm kế thừa.
Và phát triển nền y học cổ truyền.
Do sư tổ đại danh y Tuệ Tĩnh.
Đã để lại cho hậu thế.
Sau hơn một năm, Hội Nam y Việt Nam.
Chính thức được thành lập.
Các tri hội văn phòng Hội Nam y Việt Nam.
Đã ra đời với nhiệm vụ bảo tồn.
Quảng bá và phát huy giá trị.
Của nền y học bản địa.
Đến đông đảo cộng đồng trong và ngoài nước.
Với sự tham gia của 61 thành viên.
Sự ra đời tri hội Văn phòng Hội Nam y Việt Nam.
Là bước ngoặt lớn đối với những người.
Đã và đang hoạt động trong lĩnh vực.
Khám chữa bệnh bằng thuốc nam.
Bên cạnh mục tiêu kế thừa những bài thuốc hay.
Cây thuốc quý, Hội Nam y Việt Nam.
Còn phối hợp cùng ngành y tế.
Thực hiện hiệu quả công tác chăm sóc.
Bảo vệ sức khỏe nhân dân.
Nhất là nhân dân nghèo ở các vùng miền.
Đồng bào dân tộc ít người, miền núi hải đảo.
Đào tạo đội ngũ thầy thuốc Nam y Việt Nam.
Chúng tôi tổ chức tăng cường.
Về công tác đào tạo bồi dưỡng chuyên môn.
Cho hội viên để nâng cao cái.
Chuyên môn thì mình có tay người giỏi.
Để hướng dẫn nhân dân phòng bệnh.
Và chữa bệnh nhân dân.
Chúng tôi tập trung vào cái mối quan hệ.
Giao đi các đối tác trong và ngoài hội.
Để tạo nguồn hiểu biết với nhau.
Trao đổi chuyên môn với cái chủ đề.
Các bệnh mùa hè, phòng chống dịch bệnh mùa hè.
Và cách chữa bệnh mùa hè bằng thuốc nam.
Viện nghiên cứu là đưa khoa học công nghệ.
Và để soi sáng tất cả những cái bài thuốc.
Mang tính cổ truyền từ xưa tới nay.
Mà người Việt Nam mình đã sử dụng.
Và sẽ phát triển theo cái hướng hoạt động khoa học công nghệ.
Phù hợp với cái môi trường khí hậu.
Và những biến đổi khí hậu nhiệt đới.
Hiện nay trên thế giới.
Đại hội Chi hội Văn phòng Hội Nam y Việt Nam.
nhiệm kỳ hai nghìn mười tám hai nghìn hai mươi ba
Sẽ tăng cường củng cố mạng lưới.
Khám chữa bệnh bằng y học cổ truyền.
Trên khắp cả nước.
Chú trọng phát triển thêm hội viên.
Tuyên truyền nâng cao nhận thức cho nhân dân.
Về trồng và sử dụng thuốc nam tại nhà.
Trong phần tin quốc tế.
Tổng thống Mỹ đe dọa hủy bỏ.
Cuộc gặp thượng đỉnh với Triều Tiên.
Palestine đề nghị Tòa hình sự quốc tế.
Điều tra chính sách định cư của Israel.
Trong cuộc họp báo trước cuộc gặp.
Người đồng cấp Hàn Quốc Moon Jae-in.
Đang ở thăm Mỹ.
Tổng thống Mỹ Donald Trump bất ngờ tuyên bố.
Nhiều khả năng cuộc gặp thượng đỉnh.
Giữa ông và nhà lãnh đạo Triều Tiên.
Kim Jong Un sẽ không thể diễn ra.
Trong tháng 6 tới như kế hoạch.
Ông Trump khẳng định.
Sẵn sàng rời cuộc gặp sang thời điểm khác.
Hoặc thậm chí hủy bỏ.
Nếu như không đạt được một số điều kiện nhất định.
Mà một trong số đó là Bình Nhưỡng.
Phải từ bỏ vũ khí hạt nhân.
Tuy nhiên, trong cuộc gặp với.
Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in.
Ông Donald Trump cũng đánh giá.
Nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un.
Hoàn toàn nghiêm túc về vấn đề phi hạt nhân hóa.
Trong khi đó, Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in.
Bày tỏ tin tưởng rằng ông Donald Trump.
Sẽ giúp cuộc gặp thượng đỉnh Mỹ Triều.
Sắp tới diễn ra thành công tốt đẹp.
Cũng liên quan tới cuộc gặp lịch sử này.
Nhà Trắng thông báo đã cho ra mắt.
Đồng tiền xu kỷ niệm có in hình.
Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Và nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un.
Một mặt của đồng xu là hình chiếc chuyên cơ.
Không lực 1 chuyên chở các tổng thống Mỹ.
Phía trên là hình con dấu của Tổng thống Mỹ.
Và phía dưới là hình Nhà Trắng.
Mặt còn lại in hình ông Donald Trump.
Và ông Kim Jong Un.
Với quốc kỳ, tên của hai quốc gia.
Và tên hai nhà lãnh đạo.
Ngoài ra, phía trên mặt đồng xu này.
Còn in dòng chữ đàm phán hòa bình.
Và năm phát hành hai nghìn.
Theo thông lệ, cơ quan truyền thông.
Của Nhà Trắng phát hành đồng tiền xu kỷ niệm.
Để tặng quan khách nước ngoài.
Các nhà ngoại giao hoặc các thành viên quốc phòng.
Mỹ vừa mở rộng danh sách trừng phạt nhằm vào Iran.
Đối với 5 công dân Iran.
Mà Washington cho là có liên quan.
Đến lực lượng vệ binh cách mạng Hồi giáo của nước này.
Ngày 10 tháng 5 vừa qua.
Bộ Tài chính Mỹ cũng đã áp đặt trừng phạt.
Đối với 9 cá nhân và thực thể Iran.
Bị cáo buộc chuyển hàng triệu đô la.
Cho lực lượng vệ binh cách mạng Hồi giáo.
Bộ này cũng nêu rõ.
Các thiết chế tài chính nước ngoài.
Bị phát hiện tạo điều kiện cho những giao dịch.
Với 9 cá nhân và thực thể Iran nói trên.
Cũng như các cá nhân cung cấp vật chất.
Hay các hỗ trợ khác cho các đối tượng này.
Cũng có nguy cơ bị cấm tiếp cận.
Hệ thống tài chính Mỹ.
Và bị phong tỏa những lợi ích tài sản.
Đến ngày 7 tháng 8 tới.
Chính phủ Mỹ sẽ áp đặt lại.
Các biện pháp cấm vận.
Trong đó có việc cấm chính phủ Iran.
Mua đồng đô la Mỹ.
Nhiều nước tiếp tục tỏ ý lo ngại.
Rằng hành động này có thể làm xói mòn.
Các hiệp định đa phương.
Đồng thời đe dọa lợi ích kinh tế.
Của các nước khác.
Palestine vừa đệ đơn khiếu nại.
Lên tòa hình sự quốc tế.
Đề nghị mở một cuộc điều tra ngay lập tức.
Về những tội ác mà Israel đã phạm phải.
Đối với người dân Palestine.
Cụ thể là các chính sách định cư.
Tại bờ Tây, Đông Jerusalem.
Và vụ đổ máu gần đây ở giải Gaza.
Phát biểu với báo giới.
Tại tòa án ICC.
Ở thành phố La Hay của Hà Lan.
Ngoại trưởng Palestine Riyad al-Malki.
Nhấn mạnh những giá trị pháp luật quốc tế.
Và các cơ chế bảo đảm trật tự thế giới.
Sẽ bị hủy hoại nếu tòa ICC.
Không thể giúp đem lại công lý.
Cho người dân Palestine.
Ông Riyad Maliki cũng cho rằng.
Đây là một phép thử của Palestine.
Đối với sự đáng tin cậy.
Thượng tôn pháp luật quốc tế.
Của các cơ chế quốc tế.
Tòa án hình sự quốc tế ICC.
Có thẩm quyền thụ lý các vụ án.
Về tội ác chiến tranh, diệt chủng.
Và các tội ác chống lại loài người.
Xảy ra tại 123 quốc gia.
Vào vùng lãnh thổ, song Israel.
Lại không tham gia công ước này.
Phía Israel đã phủ nhận các cáo buộc.
Đồng thời tuyên bố hành động của nhà nước.
Palestine không có giá trị pháp lý.
Và ICC không có thẩm quyền xét xử.
Do chính quyền Palestine.
Không phải là một quốc gia.
Đến đây thì thời lượng của chương trình.
Cũng đã kết thúc. Cảm ơn quý vị và các bạn.
Đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.
Và hẹn gặp lại.